Từ đất liền đến Phú Quốc làm thuê nhưng không đủ tiền tiêu xài.
Bốn thanh niên đã rủ nhau đi trộm dây tải điện ở các công trình đem bán lấy tiền chia nhau.
Ước tính thiệt hại tài sản trên 1,6 tỷ đồng.
Ngày 4 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm tuyên phạt các bị cáo là Phạm Minh Thuận.
La Hoàng Tuấn, Nguyễn Văn Út Nhỏ, Đỗ Hữu Tài và Tô Văn Cường tổng cộng là 30 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Và bồi thường cho các doanh nghiệp số tiền trên 1,6 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 1 năm 2019,
Bị can này đã cùng nhau thực hiện 7 vụ trộm dây cáp điện đem bán được gần 100 triệu đồng.